đám cháy bất ngờ xuất hiện tại khu trợ tạm kinh doanh đồ điện trong khu tập thể nguyễn công chứ quận hai bà trưng hà nội
Khán giả đến với nội dung tin tức ngay sau đây. Khoảng 4 giờ 30 phút sáng ngày 16 tháng 11, một đám cháy bất ngờ xuất hiện tại khu chợ tạm kinh doanh đồ điện trong khu tập thể Nguyễn Công Trứ, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội. Nhận được tin báo, Trung tâm Chỉ huy Công an thành phố Hà Nội nhanh chóng điều động lực lượng triển khai đội hình chữa cháy.
Do thời tiết hanh khô, đám cháy lan nhanh, làm cháy ba kiosk với chiều rộng khoảng 20 mét và có nguy cơ lan sang các kiosk bên cạnh.
Đến khoảng 5 giờ 30 phút cùng ngày, đám cháy đã được lực lượng chức năng khống chế.
Tại Quảng Nam, ba phòng chứa máy tính, máy in và sách ở trường Trung học cơ sở Lương Thế Vinh, xã Duy Trung, huyện Duy Xuyên.
Đã bị thiêu rụi sau vụ hỏa hoạn xảy ra vào 23 giờ đêm ngày 11 tháng 11.
Thời điểm này, bảo vệ của nhà trường phát hiện khói lửa bốc lên nghi ngút tại các phòng thư viện, phòng đọc, phòng y tế.
Tiếp nhận thông tin, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Quảng Nam.
Huy động hàng chục cán bộ chiến sĩ cùng dân quân địa phương tham gia dập lửa.
khoảng một h mười năm phút ngày mười hai tháng mười một đám cháy cơ bản được công chế
hỏa hoạn xảy ra trong đêm khiến ba phòng của trường học bị hư hỏng nặng với diện tích khoảng một trăm linh m hai
Của trường học bị hư hỏng nặng với diện tích khoảng 100 m2, toàn bộ sách, bàn ghế, hai dàn máy vi tính để bàn, hai máy in.
Thưa quý vị, tính đến thời điểm này, sau một tháng Công an Hà Nội triển khai thực hiện đợt tổng rà soát kiểm tra.
Về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ trên phạm vi toàn thành phố.
Đã cho thấy nhiều cơ sở với các loại hình công trình có vi phạm hoặc không đáp ứng các tiêu chuẩn về phòng cháy chữa cháy.
Có công trình, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã ra quyết định đình chỉ hoạt động.
Nhưng chủ đầu tư vẫn chưa thực hiện.
Tại địa bàn quận Tây Hồ, khu nhà ở cán bộ Học viện Quốc phòng đang thi hành quyết định đình chỉ hoạt động.
Tại khu vực thương mại từ tầng 1 đến tầng 3 để khắc phục các tồn tại thiếu sót về hệ thống phòng cháy chữa cháy.
Tuy nhiên, khi lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Tây Hồ.
Phối hợp cùng Ủy ban nhân dân phường Xuân La tiến hành kiểm tra đột xuất.
Thì phát hiện tại khu vực tạm đình chỉ vẫn có dấu hiệu hoạt động bình thường.
Dân đây đều không yên tâm một tí nào và đã có lần bức xúc và đã làm đơn tập thể gửi lên Ủy ban nhân dân phường, quận, công an quận là gửi lên rồi.
Thế thì đề nghị là cũng để giám định thì để mà kiểm tra thẩm định lại về vấn đề này.
Thì chúng tôi cũng mong muốn là đây là vấn đề tính mạng của con người, trên nói chung là dân rất là lo lắng.
Trước đó, ngày 8 tháng 1 năm 2020, chủ đầu tư tòa nhà này đã bị Cục Cảnh sát Phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Bộ Công an.
Ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính do không thực hiện đúng với quy định về phòng cháy và chữa cháy với số tiền lên tới 103 triệu đồng.
Cùng với đó, buộc chủ đầu tư phải khắc phục các vi phạm.
Tuy nhiên đến nay, sai phạm mới lại nảy sinh khi chủ đầu tư vẫn bất chấp cho thuê và hoạt động.
Quá trình buổi sáng ngày hôm nay đi kiểm tra vẫn phát hiện thấy một số cái khu vực vẫn còn dấu hiệu là chưa thực hiện nghiêm túc về việc này. Thì về vấn đề này thì chúng tôi sẽ có cái báo cáo về lãnh đạo của công an quận cũng như là Ủy ban nhân dân quận để tiếp tục tăng cường đôn đốc Ủy ban nhân dân cấp phường, các đồng chí giám sát, quản lý và thực hiện cái việc này cho nghiêm túc, tránh cái việc mà cơ sở đã đình chỉ hoạt động rồi.
Nhưng vẫn lén lút hoạt động và gây ra những cái sự cố cháy nổ.
Với những sai phạm trên, Công an quận Tây Hồ đã lập biên bản xử lý hành chính đối với chủ đầu tư của khu nhà ở này.
Là Công ty Cổ phần Đầu tư Bất động sản Đông Đô, Bộ Quốc phòng, theo quy định tại khoản 4 điều 30.
Nghị định số 144 của Chính phủ. Trường hợp.
Tại khu nhà ở cán bộ Học viện Quốc phòng, địa bàn quận Tây Hồ, Hà Nội là điển hình cho thấy những bất cập khó khăn.
Trong quá trình triển khai thực hiện tổng rà soát kiểm tra an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Và tình trạng tương tự cũng xảy ra tại nhiều địa bàn khác với đa dạng các loại hình.
Trong đợt tổng ra soát này, đến nay cũng đã có hàng loạt quán karaoke tại các địa bàn của thành phố Hà Nội.
Bị đưa vào danh sách đình chỉ, tạm đình chỉ vì vi phạm quy định phòng cháy chữa cháy.
Tuy nhiên, việc các cơ sở có chấp hành nghiêm quyết định dừng hoạt động để khắc phục hay không.
Lại là một trong những khó khăn mà lực lượng chức năng và các cấp chính quyền địa phương đang gặp phải.
Một buổi kiểm tra của Công an quận Cầu Giấy tại quán karaoke Melody số 98 phố Trung Hòa, phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy.
Kinh doanh được 8 năm với khoảng 6 phòng hát.
Tuy nhiên, cơ sở đang trong thời gian đình chỉ hoạt động.
Nguyên nhân là bởi cơ sở thiếu vách tường ngăn cháy lan.
Hệ thống dây điện chưa được đưa vào ống bảo vệ.
Sau quá trình nhắc nhở, hướng dẫn của lực lượng chức năng, hiện cơ sở vẫn đang trong thời gian khắc phục, chưa thể hoạt động kinh doanh. Sau khi.
Các anh hướng dẫn và chỉ ra những cái tồn đọng về phòng cháy chữa cháy của cơ sở cũng như là ý thức của chính cơ sở cho việc an toàn đối với khách hàng và nhân viên đang làm việc tại cơ sở, thì chúng tôi đã rất là cầu thị và nghiêm túc khắc phục những lỗi tồn đọng đó, cũng như là hoàn thiện thêm để nâng cấp thêm về phòng cháy chữa cháy theo hướng an toàn nhất. Quận Cầu Giấy có khoảng 53 cơ sở hoạt động dịch vụ karaoke.
Đối chiếu theo các quy định pháp luật hiện hành, các quán karaoke này không đủ điều kiện an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Trước thực trạng này, Công an quận Cầu Giấy đã khẩn trương hướng dẫn, yêu cầu các quán karaoke đóng cửa để sửa chữa.
Và trong quá trình khắc phục, tuyệt đối không được kinh doanh.
Tuy nhiên, cũng tương tự như thực trạng xảy ra ở khu nhà ở cán bộ Học viện Quốc phòng thuộc quận Tây Hồ.
Đó là việc các cơ sở vẫn tìm mọi cách để tiếp tục hoạt động. Qua kiểm tra như vậy thì chúng tôi đã tạm đình chỉ và đình chỉ hoạt động các cái quán karaoke.

Còn nếu không đảm bảo thì phải chuyển sang loại hình kinh doanh khác.
Ngoài ra thì còn 12 cái quán karaoke trá hình hát cho nhau nghe ở các cái quán ăn.
Họ bố trí như cái quán karaoke và các điều kiện phòng cháy nó không đảm bảo.
Chúng tôi đã kiểm tra và đình chỉ hoạt động.
Kết thúc giai đoạn 1, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Hà Nội.
Thực hiện tổng ra soát trên địa bàn toàn thành phố.
Và cũng đã ra nhiều văn bản đình chỉ, tạm đình chỉ đối với những cơ sở.
Không đảm bảo quy định phòng cháy chữa cháy.
Theo yêu cầu của thành phố Hà Nội, Ủy ban nhân dân cấp xã, phường chịu trách nhiệm giám sát.
Và có biện pháp quản lý để cơ sở vi phạm không hoạt động.
Sau khi đã có văn bản yêu cầu tạm dừng hoạt động.
Tại các khu vực này, chủ đầu tư rồi các đơn vị vẫn có những cái hoạt động.
Và chúng tôi cũng thường xuyên kiểm tra giám sát và nhắc nhở.
Khi nhắc nhở thì họ chuyển đi, nhưng mà sau đó thì họ lại quay trở lại có những.
Lúc họ quay trở lại hoạt động và cái việc kiểm tra của Ủy ban phường.
Đối với cái nội dung kiểm tra thì chúng tôi khi kiểm tra cũng không thể có cái nội dung kiểm tra đột xuất thường xuyên được.
Nên là trước khi kiểm tra thì đều có kế hoạch mà thông tin để họ phối hợp.
Thì mới lên được các cái tầng kiểm tra.
Dẫn đến cái việc mà khi chúng tôi thông tin kế hoạch thì họ cũng sẽ có những cái động thái.
Cho các đơn vị đến tạm dừng hoạt động.
Việc đình chỉ, tạm đình chỉ theo luật quy định, phải giao cho chính quyền địa phương giám sát quản lý.

Chúng tôi đã tạm đình chỉ, giao cho chính quyền thì chính quyền lại giao lại cho công an.
Thế và các công an thì lúc nào phải túc trực canh gác ở đấy để đề phòng khách đến hát.
Cái việc này không thể kéo dài được, gây khó khăn cho cái việc mà thực hiện các nhiệm vụ khác của công an.
Do vậy là tôi nghĩ là cái việc này luật phải có cái quy định riêng.
Về cái đối với những loại hình cơ sở đã tạm đình chỉ, đình chỉ hoạt động.
Thì phải xử lý nghiêm.
Cái chủ cơ sở, thậm chí xử lý hình sự.
Thời gian gần đây, người dân cả nước lo lắng vì có quá nhiều vụ cháy xảy ra.
Gây thiệt hại nghiêm trọng cả người và tài sản.
Điều đáng nói là một trong những nguyên nhân dẫn đến các vụ cháy nổ xảy ra.
Đó là có tình trạng các công trình đã có quyết định đình chỉ, tạm đình chỉ hoạt động.
Để khắc phục các yêu cầu về phòng cháy chữa cháy.
Nhưng vẫn cố tình hoạt động và đã dẫn đến cháy nổ.
Vụ cháy tại một nhà xưởng thuộc phường Hà Cầu, quận Hà Đông.
Khiến một người tử vong xảy ra vào ngày 20 tháng 10 vừa qua là một ví dụ.
Khu nhà xưởng này đã bị cơ quan chức năng đình chỉ hoạt động từ năm 2000.
Do không đủ điều kiện an toàn về phòng cháy.
Sau một tháng, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Triển khai kế hoạch tổng rà soát đã cho thấy.
Một trong những mục tiêu đặt ra khó có thể hoàn thành.
Đó là mục tiêu chấm dứt tình trạng.
Cơ sở không đủ điều kiện an toàn về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Nhưng vẫn hoạt động.
Đây sẽ là những vấn đề được các ban ngành chức năng tổng hợp, phân tích và đánh giá.
Để có giải pháp xử lý phù hợp trong thời gian tới.
Thưa quý vị, thời điểm hiện nay, các tỉnh miền Bắc bắt đầu bước vào mùa đông.
Do vậy, nhu cầu của người dân trong việc sử dụng các thiết bị sửa, bình nóng lạnh sẽ tăng cao.
Sau một thời gian dài các thiết bị này không hoặc ít sử dụng.
Sẽ rất dễ xảy ra sự cố chập cháy.
Mục Bạn nên biết tuần này sẽ đề cập đến nội dung này. Bây giờ mùa đông dùng cái bình nóng lạnh rất là nhiều. Thì khi mà mình bật lên rồi thì bao giờ sử dụng thì mình sẽ tắt đi để đảm bảo công tác phòng chống cháy nổ. Đấy, còn ngoài ra là khi ra khỏi phòng thì mình tắt hết các thiết bị điện không cần thiết nhá chị nhá. Vào thời điểm mùa đông này thì đối với các hộ.
những thông tin của mục bạn nên biết đã kết thúc chương trình alo một trăm mười bốn tuần này của chúng tôi
còn bây giờ xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này tuần sau